Ngày 4 tháng 3 năm 2022, tổ công tác Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Công an tỉnh Say Sổm Bun, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã phá thành công chuyên án truy xét bắt giữ thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Sùng A Dua, tên gọi khác là Giang Sống Ly.
Sinh năm 1977, trú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Đối tượng cầm đầu đường dây mua bán trái phép 1.010 bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Trước đó vào ngày 24 tháng 11 năm 2014, sau khi bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển ma túy.
Ban chuyên án đã xác định được một đường dây gồm 10 đối tượng thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Với số lượng lên tới 1.010 bánh heroin từ năm hai nghìn.
Ngay sau khi những đối tượng đầu tiên trong đường dây này bị phát hiện, bắt giữ, Sùng A Dua đã lẩn trốn sang Lào.
Trong suốt 7 năm lẩn trốn, Dua đã đưa vợ con sang tuyệt đối không liên lạc về Việt Nam.
Đến sáng ngày 4 tháng 3.
Năm 2022, tổ công tác của Công an tỉnh Điện Biên tại Lào đã phối hợp với các lực lượng chức năng của nước bạn.
Tiếp cận, khống chế, bắt giữ thành công đối tượng tại huyện A Nụ Vông, tỉnh Say Sổm Bun, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Còn tại tỉnh Thái Nguyên, công an thành phố Sông Công vừa phát hiện bắt quả tang một nhóm gồm 6 đối tượng.
Có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Trước đó vào khoảng 21 h 15 phút ngày hai.
Tháng 3 năm 2022, tổ công tác của công an thành phố Sông Công đã bắt quả tang 6 đối tượng.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại chỗ ở của đối tượng Mai Thành, sinh năm 1970.
Trú tại tổ 10 phường Thắng Lợi, thành phố Sông Công, thu giữ 4,277 gram ma túy tổng hợp.
Cùng với một số đồ vật là dụng cụ để các đối tượng sử dụng ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thành tại hai địa điểm thuộc phường Thắng Lợi, thu giữ thêm 63,79 gram ma túy tổng hợp.
Hai khẩu súng ngắn.
Súng tự chế, một khẩu súng nghi là súng quân dụng, 5 viên đạn và một số vật chứng có liên quan.
Nghiện game, lấy điện thoại của mình đi cầm cố được 10 triệu đồng, sau đó nạp tiền vào game online.
Sau khi thua hết tiền lại nảy sinh ý định cướp tài sản.
Đây là hành vi của đối tượng Lê Quốc Khánh trú tại quận Thanh Khê vừa bị công an phường An Hải Đông.
Đấu tranh làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Cụ thể vào ngày 3 tháng 3, Khánh đến một tiệm cầm đồ trên đường Lê Hữu Trác.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng để cầm cố chiếc điện thoại iPhone 11 Pro Max.
Và được chủ tiệm đồng ý cầm cố với giá tiền là 10 triệu đồng.
Số tiền này đối tượng đã tiêu xài hết để nạp tiền vào tài khoản game.
Thua hết số tiền này, đối tượng đã nảy sinh ý định cướp tài sản, lừa chủ tiệm cầm đồ.
Lấy điện thoại cho mình chuộc lại rồi lên xe chạy mất.
Nhận được tin báo của người dân, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường An Hải Đông.
Đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Khánh khi đang lẩn trốn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa phát hiện bắt quả tang 8 đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nhà của Nguyễn Thị Loan.
Ở phường Bắc Sơn, thành phố Sầm Sơn, thu giữ trên chiếu bạc 81 triệu đồng.
Một bộ bát đĩa và các dụng cụ dùng để đánh bạc.
Ngoài Nguyễn Thị Loan là chủ nhà, trong sới bạc còn có Lê Văn Minh, Vũ Tiến Dương.
Nguyễn Hữu Thắng, Nguyễn Hữu Hiển, Nguyễn Hữu Hưng, Lê Văn Tùng đều ở thành phố Sầm Sơn.
Và Lê Văn Hiển ở thành phố Thanh Hóa.
Qua xác minh ban đầu, lực lượng công an xác định Lê Văn Minh là đối tượng cầm đầu tổ chức sới bạc này.
Minh không tham gia đánh bạc mà chỉ đứng xem, khi kết thúc ca bạc nếu ai thắng sẽ cho Minh vài trăm nghìn đồng.
Đội chống lậu phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ninh vừa chủ trì phối hợp.
Bắt giữ vụ vận chuyển 2.400 kit test covid mười chín.
Có nguồn gốc từ Trung Quốc, không có hóa đơn chứng tử.
Cụ thể vào chiều ngày 4 tháng 3 tại khu vực Vàng Lầy, phường Trần Phú, thành phố Móng Cái.
Đội chống buôn lậu phòng Cảnh sát Kinh tế chủ trì phối hợp với đội quản lý thị trường số 4 phát hiện kiểm tra.
Bùi Thị Vân trú tại huyện Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh đang có hành vi tàng trữ 2.400 kit test COVID-19.
Không có hóa đơn chứng tử nhập lậu vào Việt Nam.
Số kit test trên được chứa trong 4 thùng do Trung Quốc sản xuất.
Bùi Thị Vân khai mua số hàng trên qua mạng của người không quen biết với giá 40.000 đồng một kit test.
Tổng số là 96 triệu đồng về bán kiếm lời, tuy nhiên chưa kịp tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy rằng gần đây số ca nhiễm COVID-19 phát hiện trong cộng đồng tăng cao.
Để chủ động xét nghiệm tầm soát, người dân đã tìm đến các cơ sở y tế tại địa phương.
Hoặc là tự lấy mẫu test nhanh tại nhà.
Lợi dụng nhu cầu sử dụng kit test COVID-19.
Thuốc phòng điều trị COVID-19 của người dân tăng cao.
Một số đối tượng đã có hành vi tàng trữ, buôn bán các loại dụng cụ xét nghiệm.
Thuốc điều trị COVID không có nguồn gốc xuất xứ, không được phép lưu hành, sử dụng.
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Để đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự cũng như đảm bảo quyền lợi, sức khỏe của người tiêu dùng.
Lãnh đạo công an tỉnh chỉ đạo phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp với các đơn vị.
Chủ động giả soát.
Qua đó kịp thời phát hiện bắt quả tang 4 vụ, 4 đối tượng có hành vi vận chuyển gần 2.700 kit test.
Hơn 13.900 viên nang được quảng cáo có tác dụng hỗ trợ điều trị COVID.
Tại thời điểm kiểm tra, các đối tượng đều không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.